Sau đây là nội dung chi tiết.
Theo Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam, giá quặng sắt kỳ hạn tháng 3 năm 2000.
Giao dịch trên sàn Singapore trong tuần qua đang trong đà tăng mạnh.
Đà tăng của giá quặng sắt đến từ sự cải thiện nhu cầu quặng sắt tại Trung Quốc.
Các nhà máy luyện thép ở phía Nam và phía Đông Trung Quốc đang tăng cường nhập khẩu quặng sắt.
Để lưu kho trước thềm kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán sắp đến.
Tạm kết thúc chuỗi giao dịch tăng giá ấn tượng trong ngắn hạn.
Kéo vốn hóa thị trường xuống 122 tỷ đô la Mỹ, giá Bitcoin đã giảm xuống dưới mức 8.000 đô la Mỹ.
Hiện giá Bitcoin giao dịch trên sàn Bitstamp là 7.829 đô la Mỹ, giảm 1,9%, tương đương mất 150 đô la Mỹ mỗi coin.
Vốn hóa thị trường kéo xuống 142 tỷ usd.
Nhiều nhà phân tích cho rằng các sự kiện địa chính trị thế giới đã khiến nhà đầu tư thận.

Với khoản đầu tư bằng việc tìm kiếm các tài khoản an toàn như vàng hay bitcoin.
Bên cạnh bánh chưng truyền thống, bánh chưng nhân độc lạ.
Thị trường bánh chưng Tết năm nay có thêm nhiều sự lựa chọn cho người tiêu dùng từ loại bánh chưng chay.
Năm nay nhu cầu ăn chay đang ngày một phát triển.
Nhiều cơ sở sản xuất bánh chưng truyền thống cũng đã bắt đầu làm bánh chưng chay.
Với nhiều loại nhân và vị mặn ngọt khác nhau.
Như nhân đỗ xanh, đỗ đỏ với dừa, bí đao, hạt sen hay nấm hương.
Phần vỏ bánh cũng được biến tấu thêm các loại nếp trộn lá dứa, lá nếp, gấc hay làm từ nếp cẩm.
Giá bán từ 50.000 đồng một chiếc.
Cuối năm, nhu cầu cao, lượng gà đông tảo năm nay lại không nhiều nên giá đã bắt đầu tăng khá mạnh.
Giá rau sỉ hiện đã tăng 100.000 đồng một kg so với năm ngoái.
Đàn gà Đông Tảo năm nay không nhiều như mọi năm nên Tết này gà chủ yếu để phần bán cho khách lẻ đã đặt trước.
Riêng loại chân to khá hiếm, mỗi trang trại chỉ còn vài con.
Hiện gà chân thường có giá bán lẻ lên đến 350.000 đồng một kg, còn loại chân to dao động từ 7 đến 13 triệu đồng một con.
Theo đánh giá của Alpha Travel Insurance, ba thành phố là Hà Nội, Hội An và thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam.
Nằm trong top 10 thành phố có mức chi tiêu rẻ nhất ở châu Á.
Thủ đô Hà Nội đứng đầu với mức chi tiêu rẻ với mức trung bình là 18,3 đô la Mỹ một ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hội An lần lượt đứng ở vị trí.
Thứ ba và thứ sáu với mức chi tiêu là 19,48 đô la Mỹ một ngày và 21,22 đô la Mỹ một ngày.
Các mức chi trên đã bao gồm ăn uống, tham quan, đi lại và ngủ nghỉ.
Tác động của sự điều chỉnh lãi suất điều hành trong các tháng cuối năm 2019 sẽ dần được phản ánh trong nửa đầu năm 2020.
Ngoài ra, dư địa để Ngân hàng Nhà nước có thể tiếp tục cắt giảm lãi suất điều hành trong năm 2020 còn khá nhiều.
Khi lãi suất thực vẫn ở mức tương đối cao trong khu vực.
Báo cáo thị trường tài chính tiền tệ 2019 của công ty cổ phần chứng khoán SSI nhận định.
Lãi suất huy động có khả năng tiếp tục hạ dựa trên hai nền tảng là thanh khoản hệ thống ngân hàng và định hướng từ chính phủ.
Về mặt bằng lãi suất huy động và cho vay trong năm 2020, xu hướng giảm nhẹ sẽ xuyên suốt cả năm.
Tết Nguyên đán là thời điểm có nhu cầu giao dịch tăng cao đột biến, đặc biệt là các giao dịch chuyển tiền hoặc mua sắm trực tuyến.
Do đó, đây là thời điểm hoạt động rất mạnh của.
Các nhóm đối tượng lừa đảo qua giao dịch điện tử.
Dịp cuối năm xuất hiện hình thức lừa đảo như cài đặt số điện thoại ảo, khiến cho điện thoại của nạn nhân hiện ra số điện thoại của ngành công an hoặc tòa án.
Người dân tra lại số đúng với thực tế, tin tưởng là cuộc gọi từ cơ quan chức năng và cung cấp mật khẩu OTP cho kẻ lừa đảo.
Một số kẻ gian lập số điện thoại gần giống với số điện thoại nóng của ngân hàng.
Khi khách hàng gọi tới, chúng sẽ chuyển hướng cuộc gọi đến tổng đài chính thức của ngân hàng.
Theo dõi cuộc gọi và lấy dữ liệu thông tin khách hàng để thực hiện lừa đảo, chiếm đoạt tài khoản.
Các đối tượng lừa đảo qua giao dịch điện tử liên tục thay đổi hình thức tinh vi, do vậy người dân cần chú ý đề phòng.